Chánh văn phòng phủ Tổng thống Iran, ông Mahmoud Vaezi tuyên bố rút khỏi thỏa thuận hạt nhân năm 2015.
Là một trong những lựa chọn của nước này trong bối cảnh châu Âu kích hoạt cơ chế giải quyết tranh chấp.
Theo thỏa thuận hạt nhân. Động thái có thể làm khôi phục các biện pháp trừng phạt của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Đại diện Iran cho biết nếu các nước phương Tây vẫn kiên quyết đưa vấn đề hạt nhân của Iran ra Hội đồng Bảo an.
Tehran sẽ buộc phải quyết định cứng rắn rời khỏi thỏa thuận.
Tổng thống Iran Hassan Rouhani trước đó đã đề cập đến khả năng này trong bức thư gửi các nhà lãnh đạo châu Âu.
Tháng 5 năm 2018, Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố đơn phương rút khỏi thỏa thuận hạt nhân.
Và áp đặt trở lại các biện pháp trừng phạt Iran.
Đáp lại, Iran đã tuyên bố giảm một số cam kết trong thỏa thuận.
Đồng thời tăng giới hạn làm giàu urani vượt mức 3,67% và lượng urani làm giàu thấp vượt ngưỡng 300 kg.